Bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, một thông tin vui vào sáng ngày hôm nay mùng 4 tháng 3, Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới tính từ 18 giờ ngày mùng 3 tháng 3. Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đến thời điểm này, nước ta đã chữa khỏi 1.898 bệnh nhân COVID-19. Số ca tử vong liên quan đến COVID-19 ở nước ta đến nay là 35 ca. Đây là những bệnh nhân có nhiều bệnh lý nền nặng và bao gồm tại Đà Nẵng 31 trường hợp, Quảng Nam 3 và Quảng Trị 1 trường hợp.
Vào chiều ngày 3 tháng 3, một vụ ẩu đả đã xảy ra trên đường Trần Văn Khéo, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần.
Thơ. Trong lúc xô xát, một đối tượng đã nổ súng nghi là súng quân dụng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng công an thành phố Cần Thơ đã có mặt tại hiện trường bao vây khống chế.
Bắt giữ 14 đối tượng liên quan và thu giữ một khẩu súng nghi là súng quân dụng, một xe ô tô 16 chỗ, ba cây dao, nhiều tăng vật liên quan khác.
Bước đầu xác định nhóm đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Cần Thơ để đòi nợ một nhóm thanh niên tại đây.
Sau đó hai nhóm xảy ra mâu thuẫn rồi lao vào đánh nhau, vụ việc đang được khẩn trương điều tra.
Ngày 3 tháng 3, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng các đơn vị liên quan đã bắt quả tang một đối tượng đang tàng trữ trái phép chất ma túy số lượng lớn.
Tại khu vực ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Đối tượng bị bắt tên Phạm Minh Phước, sinh năm 1992, thường trú khóm 6, phường 9, thành phố Cà Mau.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 5 bọc ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng đục dạng rắn.
Nghi là ma túy, tổng trọng lượng khoảng 500 gram.
Ba bọc ni lông bên trong có chứa 240 viên nén.
Số tăng vật khác có liên quan.
Phước khai nhận ban đầu số tăng vật trên là ma túy.
Khám xét nơi ở của Phước, tạm giữ thêm một dụng cụ dùng để hút ma túy.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Thắng.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê.
Xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Dương Văn Cao, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Đông Hải, phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.